Tại Văn phòng Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì hội nghị lấy ý kiến các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, góp ý vào dự thảo báo cáo chính trị và báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011, sửa đổi trình Đại hội 13 của Đảng.
Dự hội nghị có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cảm ơn các đồng chí nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước thời gian qua đã có nhiều đóng góp cho Đảng.
Chính vì vậy, tại hội nghị lần này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn các đồng chí bằng kinh nghiệm công tác gợi ý, đóng góp các vấn đề để tiểu ban văn kiện là cơ sở nghiên cứu, chỉnh sửa vào dự thảo báo cáo chính trị và báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011 sửa đổi.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng thông báo, theo dự kiến Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng sẽ diễn ra vào quý 1 năm 2021.
Để chuẩn bị cho Đại hội 13, cách đây một năm, Ban Chấp hành Trung ương đã quyết định thành lập 5 tiểu ban, trong đó có tiểu ban văn kiện.
Nhiệm vụ của tiểu ban văn kiện là chuẩn bị hai báo cáo quan trọng, đó là báo cáo chính trị và báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011 sửa đổi.
Báo cáo chính trị sẽ là trung tâm. Báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh 2011 sửa đổi là cơ sở để phục vụ cho báo cáo chính trị.
Tại Hội nghị Trung ương 11 sắp tới sẽ cho ý kiến về hai dự thảo báo cáo này.